Độ thuốc bảo vệ thực vật trong máu. Sau 5 đến 7 phút, nếu giấy thử vẫn giữ nguyên màu vàng là bình thường, chuyển sang màu vàng sậm là có nồng độ thuốc trừ sâu trong máu, nhưng vẫn ở mức an toàn. Chuyển sang màu xanh là nhóm có nguy cơ, còn xanh đậm là mức độ nguy hiểm, rủi ro cao. Kết quả cho thấy cứ 10 người thì có tới 6 người bị tồn dư chất bảo vệ thực vật trong máu. Đáng lưu ý là trong nhóm nguy cơ này không chỉ có nông dân mà còn có cả những người làm công việc hành chính.
Lao động khác không trực tiếp tham gia hay tiếp xúc với các hóa chất bảo vệ thực vật.
Trong khi đó, theo một khảo sát khác của Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường.
Trên 243 người tại Hà Nam. Kết quả cho thấy có tới 85% người tiếp xúc trực tiếp với thuốc bảo vệ thực vật.
Có nồng độ hóa chất này trong máu và nằm trong nhóm có nguy cơ cao.
Cần phải làm các xét nghiệm khác.
Những con số trên mới chỉ là kết quả kiểm tra nhanh tại hiện trường.
Chưa phải kết quả kiểm tra chuyên sâu.
Và để biết những người ở trong nhóm nguy cơ sẽ phải đối mặt những hệ lụy sức khỏe như thế nào.
Thì cần phải có thêm sự thăm khám của bác sĩ có chuyên môn tại các cơ sở y tế.
Tuy nhiên, không phải ngẫu nhiên các xét nghiệm của một đơn vị chuyên môn của Bộ Y tế lại cho thấy.
Kết quả đáng lo ngại đến như vậy?
Dụng cụ.
Bảo hộ thô sơ, không đúng quy cách.
Nhưng cứ 16 đến 18 giờ hàng ngày.
Những nông dân này lại phun thuốc trừ sâu cho lúa và các loại hoa màu khác.
Cách khu vực phun hóa chất chưa đến 5 km là khu dân cư.
Và cũng ngay cạnh nơi mà những người dân khác đang sinh sống.
Vỏ bao thuốc bảo vệ thực vật đã sử dụng vứt tràn lan như thế này.
Tránh làm sao được, nhưng mà vì cuộc sống bây giờ, trong đời sống bây giờ.
Nông dân không làm thì chỉ lấy gì mà.
Nghe đài rồi TV rồi các thông tin là biết là quá độc hại.
Thế nhưng mà vẫn phải làm.
Bởi vì là nhiều cỏ quá không làm được thì là phải phun.
Nếu như việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật mà không có dụng cụ bảo hộ đúng quy cách.
Gây ra những ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người nông dân.
Thì việc lạm dụng hóa chất này còn ảnh hưởng gây ô nhiễm môi trường sống.
Tồn dư trên thực phẩm và gây nhiễm độc cho những người sử dụng.
Nếu mà họ cứ tiếp tục phơi nhiễm hàng ngày, hàng năm và cả cái quãng đời làm ở đây.
Thì cũng sẽ có cái nguy cơ nhiễm độc mãn tính sau này.
Với cái tình hình mà sử dụng hóa chất trừ sâu với liều lượng ngày càng cao.
Và cái tần suất ngày càng nhiều thì cái nguy cơ là rất là lớn.
Ở trong một cái môi trường thì trong một số cái nghiên cứu của chúng tôi thì.
Kể cả những trẻ em ở những khu vực có phun thuốc trừ sâu nhiều.
Cũng bị ảnh hưởng.
Thế nhưng không chỉ có lúa và hoa màu mà cả hoa tươi cũng được phun hàng chục lần.
Các loại hóa chất bảo vệ thực vật trước khi mang đi bán.
Cái hoa này là cứ thế này mà bán thôi, có bông này là mình cắt thôi.
Không sợ là ví dụ mình vừa phun thuốc sâu xong mà mình cắt đi bán thì nó
Cái chuyện đó là nó cũng là thường xuyên thôi.
Nó không phải là cái rau, toàn bộ đều như thế.
Nếu mình không làm, không bơm thì của mình hỏng, mình không thu nhập được.
Những đốm trắng trên những bông hoa.
Mua về cắm như thế này, lâu nay người tiêu dùng vẫn nghĩ rằng đó là phấn hoa.
Thế nhưng đây lại là những vết tích của hàng chục lần phun thuốc trừ sâu.
Trừ nấm, thậm chí là của lần phun hóa chất mới cách đó chỉ vài tiếng đồng hồ.
Thực phẩm tồn dư hóa chất bảo vệ thực vật đến cả hoa tươi.
Sản phẩm được sử dụng thường xuyên để trang trí cho không gian sống thêm đẹp.
Cũng trở nên nguy hiểm cho người tiêu dùng.
Do trước đó cũng được tắm bởi vô số các loại hóa chất.
Thực trạng này là hệ quả của việc lạm dụng thuốc trừ sâu.
Diệt nấm trừ cỏ và sự thiếu hiểu biết của những người sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên không chỉ gây ra những nhiễm độc máu.
Hóa chất bảo vệ thực vật còn được coi là một trong những tác nhân.
Khiến số người mắc ung thư ngày càng nhiều.
Vợ vừa bị cắt cả hai vú vì ung thư.
Thế nhưng, chưa đầy một năm sau.
Người đàn ông này lại phải cắt 3/4 dạ dày.
Sau khi phát hiện mắc ung thư giai đoạn.
Nhà đã chẳng khá giả gì, nay thì lại càng túng thiếu hơn.
Năm đầu năm ngoái là thấy khó chịu là cũng cứ đi chữa huyện rồi không được, xuống Tri Đức chữa, xuống bệnh viện huyện lấy thuốc chữa cũng không khỏi. Thế là hôm cuối năm là về xuống tỉnh khám thì sức khỏe kiệt rồi.
Bác sĩ cho chuyển ra ngoài bệnh viện K.
Còn cô bé mới 13 tuổi này cũng đang điều trị ung thư máu.
Tại Bệnh viện Ca Tân Triều.
Giữa mỗi lần xạ trị, em mới được về quê, gặp bố, gặp bạn bè.
2 năm nay, việc học của em đã bị bỏ dở.
Thế nhưng không chỉ ông Ninh.

Mà nhiều năm nay, số người mắc ung thư ở xã Yên Bái.
Huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa ngày càng nhiều hơn.
Từ năm 2010 đến nay thì trên địa bàn cũng đã có tới 33 trường hợp chết do bệnh ung thư.
Trong đó thì tập trung cái bệnh chủ yếu nhất.
Đó là cái bệnh dạ dày, bệnh gan và bệnh phổi.
Đến giờ phút này thì địa phương còn 12 trường hợp.
Đang mắc các bệnh do nguyên nhân từ ung thư gây ra.
Lo ngại hơn là hiện ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Nhiều tên làng, tên xã đã được thay bằng cái tên làng ung thư.
Và điểm chung ở nhiều ngôi làng này là sự tồn tại các kho thuốc bảo vệ thực vật.
Của các hợp tác xã nông nghiệp trước đó, cách khu vực dân cư sinh sống không bao xa.
Được biết, trong năm 2016, Trung tâm Quy hoạch và Điều tra Tài nguyên nước Quốc gia.
Đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tại 10 làng ung thư ở các tỉnh thành.
Gồm Hà Nội, Hà Nam, Bắc Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Ngãi, Bình Định và Bình Thuận.
Kết quả xét nghiệm chất lượng nước cho thấy các mẫu nước ăn uống, sinh hoạt.
Có hóa chất bảo vệ thực vật và một số kim loại nặng nằm vượt giới hạn cho phép.
Tại 10 làng này, trong vòng từ 5 đến 20 năm trở lại đây.
Đã có gần 1.200 người chết do mắc các bệnh ung thư.
Trước đây thì là từ thời kỳ xây dựng miền Bắc xã hội chủ nghĩa thì.
nó ngấm ra nước nó gây ô nhiễm nguồn nước gây ô nhiễm đất
Đó thì chắc chắn là nó lâu ngày nó bị phân hủy, hoặc là do chúng ta khi kho chứa nó không đảm bảo về mặt kỹ thuật, nó thể ngấm ra đất rồi nó ngấm ra nước.
Nó gây ô nhiễm nguồn nước, gây ô nhiễm đất, rồi gây ô nhiễm không khí.
Theo ngành y tế, ung thư liên quan đến nhiều yếu tố như chế độ ăn uống.
Sinh hoạt, lối sống, môi trường.
Không thể kết luận ô nhiễm hóa chất bảo vệ thực vật là nguyên nhân gây ung thư.
Tuy nhiên, nhìn danh sách những người chết do ung thư ngày càng dài như thế này.
Thì với người dân, sự tồn tại của thuốc bảo vệ thực vật dẫn đến tình trạng ô nhiễm nguồn nước.
Vẫn được coi là tác nhân quan trọng.
Liên quan đến kết quả xét nghiệm của Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường.
Nhiều ý kiến cho rằng phương pháp kiểm tra nhanh mà đơn vị này sử dụng.
Chỉ là một công cụ để phân tích những thành phần có trong máu.
Do đó để biết những người phơi nhiễm thuốc trừ sâu trong máu ở mức độ nào.
Thì cần phải có những kết quả phân tích chuyên sâu hơn.
Tuy nhiên, sự độc hại của các hóa chất này với sức khỏe là điều không ai có thể phủ nhận.
Và con số 500 triệu đô la Mỹ được chi ra hàng năm để nhập thuốc bảo vệ thực vật từ Trung Quốc.
Còn cho thấy một thực trạng đáng báo động.
Về việc lạm dụng thuốc trừ sâu tại Việt Nam.
Truyền hình Nhân dân sẽ còn tiếp tục đề cập đến nội dung này.
Trong chương trình An toàn thực phẩm số tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.